Có những vụ án rất nhanh chóng đã tìm ra hung thủ, nhưng cũng có những vụ án lực lượng công an phải mất rất nhiều thời gian mới tìm ra đối tượng gây án.
Không vụ án nào giống vụ án nào bởi đối tượng, hiện trường và thời điểm xảy ra là khác nhau.
Một buổi sáng cuối tháng 10 năm 1981, các chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình phải đấu tranh với vụ giết người mà hiện trường để lại không dấu vết.
Sớm có mặt tại hiện trường, nhanh chóng thu thập chứng cứ, nghiên cứu kỹ dấu vết tội phạm gây án để vén màn bí mật, nhưng đó không phải là điều dễ dàng.
Đã hơn 30 năm trôi qua, những chiến sĩ cảnh sát hình sự tham gia chuyên án năm ấy khẳng định rằng phá những vụ trọng án không thể nào hời hợt, cảm tính.
Phải chịu gian khổ, vất vả, trước hết phải tỉ mỉ nghiên cứu kỹ những dấu vết tại hiện trường để tìm ra manh mối vụ án.
Đó là bài học kinh nghiệm sâu sắc để tìm ra hung thủ trong vụ án mà chúng tôi sẽ kể ngay sau đây.
Cái thứ nhất là vụ án xảy ra vào ban đêm, cái thứ hai nữa là ở khu vực cánh đồng mênh mông nên là nhân chứng, vật chứng không có.
Tung tích nạn nhân các cái vụ án hình sự thì chúng tôi xác định là cái việc hết sức quan trọng.
Cái vụ án này.
Nó đi khác với các vụ án khác là tìm ra thủ phạm trước khi tìm ra nạn nhân.
Giờ sáng, tiếng gà gáy đã rải rác khắp làng, báo hiệu một ngày mới đã đến.
Hòa trong tiếng gáy dường như còn có tiếng kêu cứu của ai đó.
Nhận được tin báo từ cơ sở, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng có mặt phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh có mặt tại hiện trường tiến hành các thủ tục cần thiết.